Sáng ngày 28 tháng 7, công ty Vissan đã thông báo tạm dừng cung cấp thịt heo mảnh.
Cho các siêu thị và hệ thống cửa hàng tại tp hcm do công ty có công nhân bị nhiễm Covid-19.
Và trước sự việc này, Sở Công Thương thành phố đã có kịch bản về nguồn cung thịt ứng thịt cho người dân.
Cụ thể, do có các ca nhiễm Covid-19 nên hiện công ty Vietsan đã giảm hoạt động.
Ở khâu pha lóc và khâu bốc xếp cũng đang gặp khó khăn.
Đơn vị này đã thông báo đến khách hàng là ngưng cung cấp mặt hàng thịt heo đóng vỉ.
Theo đó, hiện chủ yếu cung cấp thịt heo mảnh đã mổ.
Hiện khâu giết mổ tại đây vẫn còn hoạt động.
Sở Công Thương tp hcm cho biết để đảm bảo nguồn cung cho thành phố.
Trong trường hợp Vitsan hoặc các cơ sở giết mổ khác gặp khó.
Sở đã làm việc với các đơn vị liên quan và có các phương án.